Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Lực lượng công an đã đồng loạt triển khai 15 tổ công tác ở 5 tỉnh thành phố.
Triệt phá đường dây đánh bạc khủng.
Các đối tượng tổ chức đánh bạc qua mạng dưới nhiều hình thức như là poker, tài xỉu, sóc đĩa, bắn cá.
Ba đối tượng đã bị bắt giữ cùng với nhiều máy tính, thẻ ngân hàng, ô tô hạng sang.
Ngày 4 tháng 11, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã phối hợp với công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Huy động gần 200 cán bộ chiến sĩ triển khai 15 tổ công tác.
Đồng loạt khám xét khẩn cấp các địa điểm tại Hà Nội, Lạng Sơn, Phú Quốc, Kiên Giang, Quảng Ninh, Thái Nguyên.
Là nơi ở của các đối tượng và triệu tập làm việc với 23 đối tượng tại tất cả các địa điểm.
Kết quả khám xét đã thu giữ 4 xe ô tô, nhiều máy tính, điện thoại, thẻ ngân hàng.
Và đồ vật tài liệu có liên quan tới hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng đã khai nhận hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng.
Gồm nhiều trò chơi khác nhau.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua hình thức trò chơi trực tuyến.
Do nhóm đối tượng của Phan Công Anh, Hoàng Mạnh Lâm, Đinh Văn Hoàng.
Trú tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn cầm đầu, chỉ đạo trực tiếp 42 đại lý cấp dưới.
Từ tháng 7 năm 2020 đến nay, ước tính lượng tiền đánh bạc qua hệ thống này lên tới gần 14.000 tỷ đồng.
Vâng, có thể nói đây là đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng dưới hình thức trò chơi trực tuyến.
Đổi thưởng với quy mô đặc biệt lớn, các đối tượng hoạt động liên tỉnh tại nhiều địa phương trên toàn quốc.
Nhiều đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc là thành phần cộng cán.
Kinh doanh tài chính có dấu hiệu hoạt động cho vay lãi nặng.
Ảnh hưởng nghiêm trọng tới tình hình an ninh trật tự.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra tiếp tục làm rõ.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin chi tiết về quá trình hoạt động phạm tội của đường dây đánh bạc.
Cũng như quá trình điều tra, khám phá chuyên án này trong các bản tin tiếp theo.
Còn xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, vừa qua thì trên mạng xã hội liên tục xuất hiện các bài viết cảnh báo người dân là không nghe các cuộc gọi có đầu số nước ngoài.
Nếu như nghe hoặc là gọi lại sẽ bị mất tiền hoặc là bị sao chép thông tin cá nhân và các tài khoản ngân hàng.
Vậy thực hư sự việc này như thế nào? Xin mời quý vị cùng theo dõi trong phóng.
Dù không có thân nhân hay mối liên hệ nào ở nước ngoài.
Nhưng thời gian gần đây, chị Yến liên tục bị các số điện thoại nước ngoài gọi điện.
Mấy hôm nay tôi thấy trên Facebook có nhiều thông tin là có những cái cuộc gọi từ nước ngoài về.
Nếu nghe thì mình sẽ bị mất những cái thông tin cá nhân và tài khoản ngân hàng.
Tôi đã nhận được rất nhiều lần nhưng mà cũng rất hoang mang lo lắng, không biết là nghe thì có bị lừa đảo không.
Những lo lắng của chị Yến xuất phát từ việc trên mạng xã hội đang lan truyền những.
Cảnh báo về việc người dùng nhận được cuộc gọi hoặc nháy máy từ các đầu số nước ngoài.
Như +375 Belarus, +370 Vilnius, +255 Tanzania.
Nếu gọi lại hoặc nghe máy, người đó có thể bị sao chép thông tin cá nhân và tài khoản ngân hàng.
Các thông tin trên mạng xã hội hiện nay liên quan đến việc của số giả ở nước ngoài.
Đó là có chữ số 00 ở đầu hoặc số cộng ở đầu kèm theo mã quốc gia khác mã quốc gia 84. Ví dụ như khi bấm số sao thăng 09 thăng hoặc sao 09 thăng.
Vân vân để có thể chiếm đoạt được tài khoản ngân hàng, các thông tin cá nhân, các mật khẩu của cá nhân là hoàn toàn vô căn cứ. Hiện nay thì các bạn đều biết là các ứng dụng trên điện thoại di động thông minh đều là dạng bảo mật nhiều lớp thông qua các cái mức khác nhau. Cho nên cái việc.
Cục Viễn thông, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Tại Việt Nam không có bất kỳ dịch vụ điện thoại nào mà người nghe phải trả tiền.
Bao gồm cả cuộc gọi từ quốc tế và Việt Nam.
Người nghe sẽ chỉ mất tiền khi gọi lại số quốc tế đó và sẽ bị tính phí ngay khi đổ chuông.
Có giá từ 100.000 đồng đến 150.000 đồng một phút.
Cục Viễn thông khuyến cáo người dân nên tỉnh táo.
Không tiếp tay cho những vụ lan truyền tin đồn nhảm trên mạng gây hoang mang cho cộng đồng.
Nếu phát hiện thông tin không rõ ràng trên mạng xã hội.
Người dùng có thể phản ánh với bộ phận chăm sóc khách hàng của nhà mạng.
Ở Việt Nam thì cuộc gọi giả mạo thường thường có hai mục đích.
Một là nhằm mục đích dẫn dụ cho người bị hại gọi lại số đã gọi để mục đích trục lợi về cước viễn thông.
Mục đích thứ hai là lừa đảo người sử dụng, mục đích về tiền hoặc là quấy rối khác.
Hiện nay, khi nhận được các điện thoại bắt đầu bằng số 00 hoặc số cộng.
Thì các nhà mạng đều có nhắn một tin nhắn đến từng máy của người dân cảnh báo đây là cuộc gọi từ nước ngoài.
Quý khách lưu ý là không cung cấp thông tin cá nhân.
Không chuyển tiền theo yêu cầu của người gọi theo cuộc gọi này.
Từ tháng 7 năm 2020 đến nay thì chúng ta đã ngăn chặn cỡ khoảng 74 triệu cuộc gọi giả mạo.
Mặc dù những thông tin lan truyền trên mạng xã hội vừa qua là không chính xác.
Tuy nhiên, việc các cuộc gọi quốc tế với mục đích lừa đảo vẫn xảy ra.
Có nhiều người dân đã trở thành nạn nhân của những chiêu trò này.
Để bảo vệ quyền lợi và tránh thiệt hại không đáng có.
Cơ quan chức năng khuyến cáo.
Các cuộc gọi, tin nhắn từ quốc tế về sẽ hiển thị dấu cộng hoặc 00 ở đầu.
Và hai số tiếp theo không phải là 84 mã nước Việt Nam.
Đối với các cuộc gọi nháy máy từ số quốc tế, người dùng không nên gọi lại.
Chỉ nên gọi lại khi biết chắc chắn đó là số điện thoại của người thân ở nước ngoài.
Cảnh giác ở mức tối đa đối với cuộc gọi đến từ số điện thoại lạ.
Cần bình tĩnh xác minh, tránh bị lợi dụng, lừa đảo tống tiền.
Thưa quý vị và các đồng chí, những.
Qua trên các tuyến đường trung tâm của thành phố Cần Thơ.
Chiều cường dâng cao đã khiến cho việc di chuyển của người dân gặp không ít khó khăn.
Và trong thời gian này, các chiến sĩ cảnh sát giao thông vừa giữ nhiệm vụ điều tiết phân luồng.
Vừa làm nhiệm vụ cứu hộ xe của người dân.
Ngay tại các quận trung tâm thành phố Cần Thơ, đúng thời điểm tan tầm.
Các con phố đều ngập trong biển nước.
Tại nhiều nơi, mực nước dâng cao tới hơn nửa mét.
Đường phố đông đúc.
Xe liên tục chết máy.
Người đi, người đẩy.
Giữa biển nước ấy, những chiến sĩ cảnh sát giao thông đã có mặt từ sớm, căng mình điều tiết, phân luồng.
Bên cạnh đó, các anh còn đảm nhận thêm nhiệm vụ lội nước, đẩy xe, cứu hộ hàng loạt phương tiện gặp sự cố.
Dự báo, triều cường sẽ tiếp tục lên nhanh và cao.
Và những chiến sĩ cảnh sát giao thông sẽ vẫn luôn sẵn sàng có mặt trên mọi tuyến đường, đảm bảo an toàn khi lưu thông.
Cho nhân dân.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Cơ quan chức năng vừa triệt phá đường dây cờ bạc liên tỉnh doanh thu 14.000 tỷ đồng.
Thủ tướng Iraq thoát chết trong vụ mưu sát tại nhà riêng, chưa có tổ chức nào đứng ra nhận trách nhiệm.
Tiếp theo là các thông tin về tình hình dịch bệnh.
Tối ngày 7 tháng 11, Bộ Y tế ghi nhận 7.646 ca mắc COVID-19 tại 56 địa phương.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 1.009 ca và trong ngày 1.301 người được công bố khỏi bệnh.
Trong các trường hợp mắc thì có 15 ca nhập cảnh, 7.631 ca được ghi nhận ở trong nước, tăng 151 ca so với ngày trước đó.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 18 h.
Ngày 6 tháng 11 đến 18 h ngày 7 tháng 11, trên địa bàn thành phố ghi nhận 81 ca dương tính với COVID-19.
Trong đó có 45 ca tại cộng đồng, 30 ca tại khu cách ly và 6 ca tại khu phong tỏa.
Đến thời điểm này đã có 124 triệu liều vaccine phòng COVID-19 về tới Việt Nam.
Bộ Y tế đã phân bổ cho các địa phương 109 triệu liều, số còn lại đang được phân bổ tiếp.
Về tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Đến nay, tất cả các địa phương.
Đều tiêm an toàn và không có trường hợp nào bị phản ứng nặng sau tiêm.
Trong khi đó thì ở thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày qua.
Huyện Hóc Môn đã phát hiện 9 ổ dịch tại hai xã Xuân Thới Thượng và Bà Điểm.
Hiện tại thì thành phố Hồ Chí Minh đang nhanh chóng khoanh vùng dập dịch tại huyện Hóc Môn.
Sau khi xác định có.
ngày hôm nay lực lượng y tế xã xuân thới thượng tiếp tục lập danh sách và triển khai
Lực lượng y tế xã Xuân Thới Thượng tiếp tục lập danh sách và triển khai.
Lấy mẫu xét nghiệm cho người dân tại các ổ dịch này.
Các ổ dịch trên được xác định dựa trên các tiêu chí như có ít nhất hai hộ gia đình có f.
Trong cùng khu vực và có giao tiếp với nhau, tính chất của địa bàn dân cư, tình trạng tiêm chủng.
Theo quy trình mới được áp dụng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các em không đủ điều kiện cách ly tại nhà sẽ được cấp túi thuốc và túi an sinh.
Đồng thời dán biển cảnh báo địa điểm cách ly y tế phòng chống dịch COVID-19 tại hộ gia đình.
Địa phương sẽ tổ chức xét nghiệm nhanh để đánh giá mức độ dịch bệnh để có thể khoanh vùng khu vực.
Trong phạm vi hẹp nhất cũng như theo dõi diễn biến của ổ dịch trong cộng đồng.
Còn tại Đà Nẵng, sau khi phát hiện nhiều ca mắc COVID-19 trong cộng đồng chưa rõ nguồn lây.
Thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng tiến hành lấy mẫu xét nghiệm cho đại diện các hộ gia đình.
Và 30% nhân viên tại tất cả các cơ sở kinh doanh dịch vụ trên địa bàn.
Tại phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, sau khi phát hiện hai ca mắc Covid-19.
Trong cộng đồng có lịch trình di chuyển phức tạp đến nhiều chợ.
Ủy ban nhân dân phường đã nhanh chóng lấy mẫu xét nghiệm cho 100% tiểu thương tại các chợ.
Và tiến hành lấy mẫu xét nghiệm cho 30% đại diện hộ gia đình và nhân viên.
Tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ trên địa bàn để đánh giá mức độ nguy cơ, có phương án phù hợp.

Dập được nhanh và không được để lây lan. Qua xét nghiệm đại diện hộ gia đình, nhân viên tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ, thành phố sẽ có đánh giá và chuyển cấp độ nguy cơ theo từng xã phường, từ đó sẽ có những biện pháp phù hợp. Cố thủ trong nhà tại một nhà ở xã Bảo Quang, thành phố Long Khánh.
Đó vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày 7 tháng 11, lực lượng công an kiểm tra nhà nghỉ Khánh Ngọc trên địa bàn.
Phát hiện đối tượng Đinh Ngọc Lê Hoàng Anh với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lúc này đối tượng bỏ chạy ra khỏi nhà nghỉ và mang theo một khẩu súng.
Sau đó đối tượng đã dùng súng khống chế một số người dân để yêu cầu trở đi trốn.
Đến khoảng 12 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bắt được đối tượng, bảo đảm an toàn tính mạng người dân.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một súng đạn bắn chỉ, hai chai xăng tự chế.
Còn tại Vĩnh Long, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam Nguyễn Văn Hải, trú tại huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Trong thời gian 4 tháng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào chiều ngày 18 tháng 10, Nguyễn Văn Hải đang ở nhà một người bạn ở ấp An Hòa, xã Chánh An, huyện Mang Thít.
Lúc này Hải thấy Nguyễn Hoàng Duy đang cầm mũi khoan thách thức đánh nhau với người anh cùng xóm.
Can ngăn, Duy liền quay sang chửi Hải. Hải tức giận dùng tay đánh vào mặt Duy làm Duy ngã xuống đường.
Duy được trở đi cấp cứu nhưng đã tử vong. Sau đó Nguyễn Văn Hải đến cơ quan công an đầu thú hành vi phạm tội.
Kết quả khám nghiệm tử thi nguyên nhân Duy tử vong là do gãy đốt sống cổ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít đang hoàn tất hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vừa lập biên bản kiểm tra thu giữ vật chứng của vụ đánh bạc.
Dưới hình thức ghi cá cược bóng đá tại quán cà phê Cát Phượng ở phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân do Phan Quốc Cường làm chủ.
Cơ quan công an cũng đã tạm giữ hàng chục đối tượng tham gia cá cược tỷ số trận đấu bóng đá thuộc khuôn khổ giải Ngoại hạng Anh.
Lực lượng công an đã thu giữ tại chỗ hàng chục tờ phơi cá cược, hàng chục triệu đồng.
Cùng với nhiều dụng cụ phương tiện để tổ chức ghi cá cược bóng đá.
Hiện cơ quan công an đang tích cực điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước cho biết lực lượng chức năng đã khẩn trương xuống kiểm tra hiện trường.
Cùng với người dân khắc phục thiệt hại do mưa lớn kèm với gió lốc xảy ra vào tối ngày hôm qua mùng 6 tháng 11.
Trước đó vào tối ngày hôm qua, trên địa bàn xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã xuất hiện mưa lớn kèm theo lốc xoáy.
Làm gãy đổ nhiều cây trồng của 20 hộ dân.
Ngoài ra, gió lốc cũng đã làm gãy đổ đến nhiều hộ gia đình khác trên địa bàn.
Với mức độ nhẹ, mỗi hộ gãy khoảng từ 5 đến 15 cây cao su.
Một số cây trồng khác như là cây điều, cây ăn trái cũng bị ảnh hưởng.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục xác minh về thiệt hại, hỗ trợ cho người dân khắc phục thiệt hại hậu quả thiên tai.
Ổn định sản xuất, đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID mười chín.
Trong lúc tỉnh Đồng Tháp đang tạm dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh karaoke theo quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Về việc áp dụng các biện pháp hành chính trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thì tại thành phố Sa Đéc, một cơ sở karaoke vẫn lén lút hoạt động vừa bị lực lượng công an phát hiện lập biên bản vi phạm.
Trước đó vào lúc 20 h 30 phút ngày 31 tháng 10, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh tiến hành kiểm tra.
Cơ sở kinh doanh karaoke.
Tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Đệ Nhất thuộc phường An Hòa, thành phố Sa Đéc.
Phát hiện có 20 phòng karaoke đang hoạt động.
Công an tỉnh vừa hoàn tất hồ sơ để ra quyết định xử lý vi phạm hành chính đối với cơ sở kinh doanh karaoke Đệ Nhất.
Đã vi phạm về phòng chống dịch COVID-19 theo quyết định 1585 của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sau khi tẩu thoát, đối tượng đã dùng súng khống chế ông Đinh Phi Long sinh năm 1969.
Chú huyện Thống Nhất đang điều khiển xe máy yêu cầu chở đi trốn.
Tuy nhiên khi đi được khoảng 2 km, ông Long đã tìm cách bỏ chạy để lại xe máy.
Đối tượng Hoàng Anh tiếp tục cướp xe máy của ông Long chạy về nhà ở xã Xuân Bắc, huyện Xuân Lộc.
Khi về đến nhà, Hoàng Anh lại dùng súng khống chế em trai là Đinh Ngọc Lê Duy Anh, yêu cầu lấy xe tải chở đi trốn.
Trên đường đi từ Xuân Lộc đến thành phố Long Khánh thì đã bị lực lượng công an chốt chặn kiểm tra.
Lúc này đối tượng bất ngờ nhảy xuống xe bỏ chạy vào một ngôi nhà của người dân tại xã Bảo Quang để cố thủ.
Khống chế người bên trong ngôi nhà, đồng thời yêu cầu lực lượng công an bố trí một xe máy để trốn thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ cho đến khoảng 12 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bắt được đối tượng.
Đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng bắn đạn trì và hai xe xăng tự chế.
Thưa quý vị, vừa qua trên mạng xã hội liên tục xuất hiện các bài viết cảnh báo người dân là không nghe các cuộc gọi có đầu số nước ngoài.
Nếu như là nghe hoặc gọi lại sẽ bị mất tiền hoặc bị sao chép thông tin cá nhân và các tài khoản ngân hàng.
Vậy thực hư sự việc này như thế nào?
Xin mời quý vị cùng theo dõi tìm hiểu của phóng viên An ninh 24.
Dù không có thân nhân hay mối liên hệ nào ở nước ngoài, nhưng thời gian gần đây, chị Yến liên tục bị các số điện thoại nước ngoài gọi điện.
Những lo lắng của chị Yến xuất phát từ việc trên mạng xã hội đang lan truyền những cảnh báo.
Về việc người dùng nhận được cuộc gọi hoặc nháy máy từ các đầu số nước ngoài như +375 Belarus, +370 Vilnius, +255 Tanzania.
Nếu gọi lại hoặc nghe máy, người đó có thể bị sao chép thông tin cá nhân và tài khoản ngân hàng.
Các thông tin trên mạng xã hội hiện nay liên quan đến việc của số giả mạo nước ngoài đó là có chữ số 00 ở đầu hoặc số cộng ở đầu kèm theo mã quốc gia khác mã quốc gia 84. Ví
Ví dụ như khi bấm số sao thăng.
Thăng hoặc sao 09 thăng vân vân để có thể chiếm đoạt được tài khoản ngân hàng.
Các thông tin cá nhân, các mật khẩu của cá nhân là hoàn toàn vô căn cứ.
Hiện nay thì các bạn đều biết là các ứng dụng trên điện thoại di động thông minh đều là dạng bảo mật nhiều lớp thông qua các mức khác nhau.
Cho nên cái việc thâm nhập điện thoại để có thể lấy được cái điều đó là vô cùng khó khăn.
Cục Viễn thông, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, tại Việt Nam không có bất kỳ dịch vụ điện thoại nào mà người nghe phải trả tiền.
Bao gồm cả cuộc gọi từ quốc tế và Việt Nam.
Người nghe sẽ chỉ mất tiền khi gọi lại số quốc tế đó và sẽ bị tính phí ngay khi đổ chuông, có giá từ 100.000 đồng đến 150.000 đồng một phút.
Cục Viễn thông khuyến cáo người dân nên tỉnh táo, không tiếp tay cho những vụ lan truyền tin đồn nhảm trên mạng, gây hoang mang cho cộng đồng.
Nếu phát hiện thông tin không rõ ràng trên mạng xã hội, người dùng có thể phản ánh với bộ phận chăm sóc khách hàng của nhà mạng.
Ở Việt Nam thì cuộc gọi giả mạo thường thường có hai mục đích.
Một là nhằm mục đích dẫn dụ cho người bị hại gọi lại số đã gọi để mục đích trục lợi về cước viễn thông.
Mục đích thứ hai là lừa đảo người sử dụng mục đích về tiền hoặc là quấy rối khác.
Hiện nay, khi nhận được các điện thoại bắt đầu bằng số 00 hoặc số cộng.
Thì các nhà mạng đều có nhắn một tin nhắn đến từng máy của người dân cảnh báo đây là cuộc gọi từ nước ngoài.
Quý khách lưu ý là không cung cấp thông tin cá nhân.
Không chuyển tiền theo yêu cầu của người gọi theo cuộc gọi này.
Từ tháng 7 năm 2020 đến nay thì chúng ta đã ngăn chặn cỡ khoảng 74 triệu cuộc gọi giả mạo.
Mặc dù những thông tin lan truyền trên mạng xã hội vừa qua là không chính xác.
Tuy nhiên, việc các cuộc gọi quốc tế với mục đích lừa đảo vẫn xảy ra.
Có nhiều người dân đã trở thành nạn nhân của những chiêu trò này.
Để bảo vệ quyền lợi và tránh thiệt hại không đáng có.
Cơ quan chức năng khuyến cáo.
Các cuộc gọi, tin nhắn từ quốc tế về sẽ hiển thị dấu cộng hoặc 00 ở đầu.
Và hai số tiếp theo không phải là 84 mã nước Việt Nam.
Đối với các cuộc gọi nháy máy từ số quốc tế, người dùng không nên gọi lại.
Chỉ nên gọi lại khi biết chắc chắn đó là số điện thoại của người thân ở nước ngoài.
Cảnh giác ở mức tối đa đối với cuộc gọi đến từ số điện thoại lạ.
Cần bình tĩnh xác minh, tránh bị lợi dụng, lừa đảo tống tiền.
Tối qua 6 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu ra lệnh bắt khẩn cấp.
Ông Nguyễn Văn Tuấn, 64 tuổi, chú thành phố Vũng Tàu, nguyên trưởng phòng tiếp công dân.
Thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, khi bà Nguyễn Thị Bích Ngọc, thư ký Tòa nhân dân thành phố Vũng Tàu.
Đến nhà ông Nguyễn Văn Tuấn để giao các văn bản của Tòa nhân dân tp Vũng Tàu.
Ông Tuấn đã liên tục có lời lẽ xúc phạm thư ký này và những người đang làm việc.
Tại Tòa nhân dân tp Vũng Tàu cũng như không nhận các văn bản được đưa đến.
Bà Ngọc thông báo nếu ông Tuấn không nhận sẽ niêm yết các văn bản này ở trước nhà ông Tuấn.
Đồng thời lập biên bản về việc niêm yết văn bản.
Sau khi dán niêm yết xong, bà Ngọc đi về thì ông Tuấn chạy theo xúc phạm và lao đến.
Dùng tay tát vào mặt bà Ngọc, bắt bà Ngọc quay lại gỡ bỏ các văn bản trên.
Do bị tấn công và bị ông Tuấn dồn ép liên tục, bà Ngọc đã quay lại gỡ các văn bản vừa niêm yết.
Được biết năm 2012, ông Tuấn đã bị Tòa nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xử phạt 4 năm tù về tội lợi dụng.
Các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
Hoạt động tín dụng đen vẫn diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Và tỉnh Quảng Nam cũng không nằm ngoài thực trạng chung này.
Đáng chú ý là hoạt động tín dụng đen.
Không chỉ gây mất an ninh trật tự đi khi mà tiềm ẩn phát sinh các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19.
Thành phần được các đối tượng hướng đến là các tiểu thương.
Những người dân cần tiền gấp để lo liệu cuộc sống.
Nhưng thiếu hiểu biết, ngại hoặc không tiếp cận được với tín dụng ngân hàng nên tìm đến vay nặng lãi.
Thủ tục vay tưởng rất dễ dàng.
Nhưng thực chất, các đối tượng cho vay nặng lãi lại dùng nhiều thủ đoạn để bóc lột người vay đến kiệt quệ.
Cho dù con nợ đã lo đủ số tiền trả.
Nhưng chúng vẫn tìm cách không nhận, khiến người vay muốn trả cũng không được.
Nếu không trả nợ đúng ngày.
Thì mỗi ngày trễ hạn sẽ bị tính phí phạt rất cao.
Đồng thời đe dọa hành hung người vay tiền.
Mới đây, một số tiểu thương tại Hội An đã rất hoảng loạn.
Khi đến trình báo việc bị các đối tượng cho vay lãi nặng khống chế.
Thời gian qua, Công an Quảng Nam đã liên tiếp triệt xóa nhiều nhóm tín dụng đen.
Bắt gần 30 đối tượng.
Qua đấu tranh đã có hơn 500 người dân trên địa bàn tỉnh mắc lừa tín dụng đen.
Tuy nhiên, dù đã bị truy quét và triệt phá nhiều tổ chức với hàng chục đối tượng bị bắt.
Nhưng hoạt động tín dụng đen vẫn âm ỉ với thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Hoạt động cho vay lãi nặng luôn tiềm ẩn phát sinh các hành vi vi phạm khác.
Như đòi nợ thuê, bắt giữ người trái pháp luật và tiềm ẩn lây lan dịch bệnh COVID-19. Các đối tượng đòi nợ thường là các đối tượng có tiền án tiền sự, xăm trổ, có thể sử dụng vũ khí nóng để đi đòi nợ nếu người vay không trả được đúng hẹn, đe dọa qua điện thoại.
Tiếp đến nhà đe dọa hoặc có hình thức trấn áp tinh thần.
Siết hoạt động cho vay, siết tài khoản để buộc người.
Phải trả tiền. Vì vậy, hoạt động cho vay lãi nặng, tín dụng đen.
Luôn tiềm ẩn nguy cơ phát sinh các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Như bắt giữ người trái pháp luật.
Hủy hoại tài sản.
Gây rối trật tự công cộng.
Thậm chí là cưỡng đoạt, cướp tài sản.
Của dàn tích.
Làm mất tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Ngoài ra, các đối tượng thường xuyên di chuyển đến nhiều địa bàn khác nhau.
Tiếp xúc với nhiều người để tham gia.
Không lẽ không loại trừ các đối tượng này đi qua vùng dịch.
Tiếp cận người nhiễm bệnh.
Tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh Covid.
Từ nay đến Tết Nguyên đán.
Nhu cầu của người vay tiền sẽ lớn.
Không phải ai cũng có thể tiếp cận được nguồn vốn ngân hàng.
Đây cũng là thời gian hoạt động mạnh của các đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Lợi dụng tín dụng đen với lãi suất cắt cổ.
Thực chất là đang vi phạm các quy định của nhà nước về hoạt động tín dụng.
Vì vậy, người dân cần cảnh giác với các loại hình tín dụng này.